Thưa quý vị, đến trưa nay 30 tháng 10, trên địa bàn tỉnh Nghệ An vẫn đang mưa lớn, nước lũ dâng cao.
Khiến hàng nghìn hộ dân ngoài đê sông Lam tại nhiều xã thuộc huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An bị ngập sâu trong nước và cô lập hoàn toàn.
Ngay trong đêm, chính quyền các địa phương đã huy động các lực lượng khẩn trương ứng cứu sơ tán người dân.
Đặc biệt là người già và trẻ nhỏ, vận chuyển tài sản gia súc gia cầm lên khu vực cao.
Hiện tại các tuyến đường giao thông, cầu tràn để đi vào một số khu vực dân cư thuộc nhiều xã đều bị nước lũ chia cắt.
Chính quyền địa phương đã cắt cử các lực lượng túc trực không cho người dân đi qua tại các khu vực nguy hiểm.
Hiện nay mưa lớn vẫn đang diễn ra kết hợp với các nhà máy thủy điện xả lũ, khiến mực nước sông Lam vẫn đang không ngừng dâng cao.
Dự báo tiếp tục ngập cục bộ và chia cắt hoàn toàn các địa phương nằm ngoài đê sông Lam.
Tại Hà Tĩnh, hoàn lưu bão số.
Chín đã gây ngập lụt gần 4 hộ dân tại 51 xã của 8 huyện.
Cá biệt một số hộ dân ở một số xã thuộc bốn huyện Cẩm Xuyên, Nghi Xuân, Thạch Hà và Đức Thọ.
Bị ngập sâu trong nước từ 0,5 m đến một.
Mưa lớn cũng gây ngập lụt ở một số đoạn đường trên quốc lộ 1A, 8A, 8C.
Và các tuyến đường tỉnh lộ giao thông nông thôn trên địa bàn.
Một số công trình bị hư hại, mưa lớn cũng làm ngập gần 400 hectare thủy sản.
Hàng trăm hectare hoa màu bị ngập hư hỏng.
Vào khoảng hơn 2 giờ sáng nay, trên địa bàn thôn Yên Điềm, xã Thịnh Lộc.
Đã xảy ra trận lốc xoáy làm tốc mái hơn 30 căn nhà và nhiều công trình phụ cây cối.
Tính đến chiều nay, các địa phương ở Hà Tĩnh đã di rời hơn 1.000 hộ dân.
Tại 66 xã trên địa bàn ra khỏi vùng có nguy cơ ngập lụt sạt lở đất.
Cùng với đó, hơn 13 học sinh cũng được cho nghỉ học để bảo đảm an toàn.
Còn tại tỉnh Quảng Ngãi, cơn bão số 9 cũng làm sạt lở hầu hết các tuyến đường.
Huyện về xã, từ xã về thôn trên địa bàn huyện vùng cao Trà Bồng.
Hiện nay 5 xã khu Tây của huyện này vẫn bị cô lập hoàn toàn.
Trên tuyến tỉnh lộ 622B 24C, đoạn qua các xã khu Tây huyện Trà Bồng.
Có rất nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng, người dân không thể qua lại.
Còn đường xá chúng ta đi rất là khó khăn, tất cả phải đi bộ, không thể đi xe được.
Từ xe máy là chủ yếu là đi bộ là chính.
Hiện nay các xã khu Tây huyện Trà Bồng gồm Trà Phong, Trà Tây, Sơn Trà, Trà Thanh, Trà Sinh.
Đã hoàn toàn bị cô lập.
Khoảng 11 khu dân cư ở lân cận vùng sạt lở, phương tiện giao thông không thể qua lại được.
Với khối lượng đất đá sạt lở lớn như hiện nay thì công tác khắc phục là vô cùng khó khăn.
Riêng đối với các tuyến đường hiện nay đang bị sạt lở mà ách tắc nghiêm trọng.
Cụ thể là tuyến đường tỉnh lộ 622B Trà Bồng Trà Phong, tuyến 24C.
Tại chỗ eo Tà Mỏ lên.
Thanh và cái tuyến đường Trà Trung Di Lăng thì hiện nay đang bị ách tắc hoàn toàn, cho nên là cô lập cái xã Trà Phong, các cái xã phía Tây đối với huyện Trà Bồng. Cho nên do đó huyện cũng đề nghị Ủy ban tỉnh chỉ đạo các cái sở ngành chức năng của tỉnh khẩn trương cho lực lượng bố trí nhân công nhân lực để mà khai thông các tuyến đường này để đảm bảo cho người dân lưu thông đi qua lại cũng như là chỉ đạo trong các phát triển sản xuất cũng như là đời sống của nhân dân trong cái thời gian tới. Hiện vùng núi tỉnh Quảng Ngãi vẫn tiếp tục mưa trở lại.
Trong những ngày tới, chính quyền địa phương sẽ triển khai thông đường giải phóng đất đá sạt lở.
Để nối thông tuyến đường về các vùng bị cô lập.
Tại tỉnh Quảng Trị, mặc dù nước lũ đã rút nhưng công tác khắc phục thiệt hại do thiên tai.
Đặc biệt là thông đường đến các xã vùng sâu vùng xa vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn.
Vì vậy, nhiều địa phương tại các huyện miền núi vẫn bị cô lập do các tuyến giao thông bị sạt lở.
Chưa thể kết nối liên lạc.
Người dân tại những khu vực này hiện đang phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Do thiếu lương thực, thực phẩm, thuốc men và nhu yếu phẩm khác.
Ghi nhận tại xã Hướng Việt, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây từ Khe Sanh vào xã Hướng Việt dài khoảng 60 km.
Nhưng đã bị sạt lở ở nhiều điểm, việc khắc phục kéo dài hơn 10 ngày nay.
Tuy nhiên do mưa lũ tái diễn liên tục khiến đất đá sạt lở nên chưa thể thông tuyến.
Hàng tiếp tế cho bà con vùng lũ phải vận chuyển bằng cáp treo tạm thời như thế này.
Phải mất nhiều giờ đi bộ băng rừng mới có thể tiếp cận được trung tâm xã Hướng Việt.
Cho tới thời điểm này, xã vẫn ở trong tình trạng mất điện, mất nước, các tuyến đường ngập sâu trong bùn đất. Hiện là cuộc sống bà con rất khó khăn. Tuy xã đã có một phần.
Trong đợt mưa lũ vừa qua, xã Hướng Việt đã có một người chết, ba người mất tích, hai người bị thương nặng.
Bốn ngôi nhà bị lũ cuốn trôi hoàn toàn, hơn 70 nhà bị sập hư hỏng.
Trường học và trạm y tế bị ngập sâu trong bùn.
Các phương tiện cơ giới vẫn chưa thể tiếp cận các điểm trường.
Nên không thể biết lúc nào việc học ở đây mới có thể tiếp tục.
Lãnh đạo tỉnh Quảng Trị đã nỗ lực tiếp cận các vùng bị cách ly, trước mắt hỗ trợ người dân nhu yếu phẩm.
Và sẽ có biện pháp giúp người dân ổn định cuộc sống lâu dài.
Trước hết là chúng ta phải đảm bảo để cho người dân là không bị đói.
Không bị rét và không để cho người dân bị màn trời chiếu đất.
Thì tỉnh đã có cái sự chỉ đạo.
Huy động tất cả nguồn lực của xã hội cũng như là trích cái ngân sách ra.
Để hỗ trợ cho xã Hướng Việt và cũng như là những cái xã đã bị cô lập vừa qua.
Để mà khắc phục sớm cái ổn định cuộc sống.
Và trong đó là cái ưu tiên để mà thông các cái tuyến giao thông.
Để cho cái vấn đề hoạt động lại ổn định.
Và cũng như là cho các cái hàng cứu trợ sớm đến tận tay cái người bị thiệt hại.
Hiện nay hàng chục máy móc thiết bị và hàng trăm con người được huy động.
Để ngày đêm giải phóng ách tắc trên tuyến đường Hồ Chí Minh nhánh Tây.
Vận chuyển lương thực thực phẩm cứu trợ người dân.
Giúp bà con dọn dẹp khắc phục thiệt hại sau lũ.
Sau bão số 9, lực lượng công binh của quân khu 4 đã tích cực thông đường 71.
Nối trạm kiểm lâm 67 đến thủy điện Rào Trăng Ba.
Ở xã Phong Xuân, huyện Phong Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đường vào thuận lợi, ít nguy hiểm hơn.
Nên hôm nay, lần đầu tiên thân nhân của 12 công nhân đang mất tích.
Ở thủy điện Rào Trăng Ba đã được tiếp cận với hiện trường.
Trước khối lượng đất đá sạt lở vượt ngoài tưởng tượng.
Và chứng kiến cảnh hàng trăm con người đang ngày đêm làm việc công việc cứu hộ cứu nạn.
Họ không giấu được nỗi xúc động.
Buồn, đau đớn, trước mắt họ giờ đây là cảnh đổ nát vượt sức tưởng tượng.
Hàng nghìn khối đất đá chảy xuống vùi lấp mọi thứ.
Không chỉ một mà quá nhiều điểm.
Người thân ở đâu giữa bãi đất mới ngập tràn này?
Hơn 200 con người đang lật từng hốc đất, nhặt từng phiến đá để tìm kiếm.
Gần 3 tuần qua, không kể ngày đêm, họ miệt mài mở đường vào khu tìm kiếm.
Nén hương thắp giữa trời đất lúc này như để gọi con em theo thân nhân đi về.
Hơn là cầu mong siêu thoát ở một nơi xa xôi.
Chứng kiến của bác lần đầu tiên là bác vẫn thấy là cái sự quan tâm của lãnh đạo các cấp.
Nhất là các chú, các anh bộ đội ở đây là nhiệt tình trong cái công tác tìm kiếm cứu nạn đối với con của bác.
Cho nên cái mà đầu tiên bác vẫn nhìn nhận là thỏa mãn được nhìn thấy được sự quan tâm của nhà nước đối với tất cả những cái nạn nhân ở Rào Trăng Ba đây.
Cái thứ hai nữa là bác vẫn yên tâm, mặc dầu tìm chưa ra xác nhưng mà bác vẫn yên tâm, vẫn có hy vọng, vẫn nuôi hy vọng là con bác được sớm được các cơ quan nhà nước đưa về.
đồng cảm chia sẻ với các nhà nước đưa về
Đồng cảm, chia sẻ mất mát của các gia đình có người thân mất tích.
Lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế cũng không giấu được cảm xúc.
Buồn, nhưng trên hết là trách nhiệm.
Thừa Thiên Huế và Quân khu 4 khẳng định quyết tâm tiếp tục huy động nhân vật lực, sớm đưa đồng bào về với gia đình.
Như vậy là chúng ta cũng đã tìm được 5 thi thể trong 17 công nhân bị mất tích.
Còn lại 12 anh em. Công việc mặc dù khó mấy.
Nhưng tôi quyết tâm trong những ngày mà thời tiết thuận lợi như thế này.
Quyết tâm làm cho bằng được. Dĩ nhiên, chúng tôi rất mong muốn làm sao thời tiết thuận lợi hơn để chúng tôi tiếp tục tìm kiếm.
Và quan điểm là tranh thủ từng ngày từng giờ còn đường công tác để tìm được những người mất tích.
để về lại với gia đình, về lại nơi quê hương.
Để tiết kiệm, dành tất cả thời gian cho việc tìm kiếm.
Các hoạt động phụ trợ khác đã được Sở Chỉ huy Tiền phương sắp xếp, đưa vào phục vụ tại chỗ cho lực lượng cứu hộ.
Bảy ngày dòng giã, mỗi ngày hơn 200 con người cùng hàng chục phương tiện cơ giới.
Đang bám lại trên triền núi vừa đổ sụp.
Tất cả đều tranh thủ từng giờ từng phút để có thể tìm kiếm các nạn nhân sớm nhất.
Thưa quý vị, tối nay, Đài Tiếng Nói Việt Nam đã tổ chức chương trình biểu diễn nghệ thuật thiện nguyện Thương về miền Trung.
Nhằm kêu gọi sự đóng góp của các tổ chức cá nhân, các nhà hảo tâm hỗ trợ giúp đỡ người dân vùng bão lũ vượt qua khó khăn hoạn nạn.
Chương trình gồm 20 tiết mục nghệ thuật với sự tham gia của gần 20.
Ca sĩ, nghệ sĩ.
Với những ca khúc hướng về miền Trung.
Qua đó truyền tải những thông điệp yêu thương và thiện nguyện đến với đồng bào đang oằn mình chống chọi với thiên tai.
Đặc biệt, chương trình còn có phần đấu giá các hiện vật nhằm kêu gọi mọi người chung tay ủng hộ, đóng góp.
Toàn bộ số tiền ủng hộ cũng như quyên góp được của chương trình sẽ được chuyển đến tận tay người dân miền Trung.
Và sẽ được công bố trên các phương tiện của Đài Tiếng Nói Việt Nam.